Tổng cục Thống kê vừa cho biết ước tính trong tháng 11 đã có hơn 13.000 xe ô tô nguyên chiếc nhập khẩu về nước, đạt kim ngạch là 285 triệu đô la Mỹ.
Con số này tăng trưởng 11% về lượng và tăng 8% về giá trị so với năm trước, nhưng so với tháng liền kề trước đó, mặt hàng này đã bị sụt giảm đáng kể.
Sự sụt giảm và bất ổn định của xe nhập khẩu chủ yếu là do bị ảnh hưởng tiêu cực bởi đại dịch COVID-19.
Mặc dù Việt Nam đang khống chế dịch bệnh rất tốt, song ở nhiều nước trên thế giới, đại dịch vẫn đang hoành hành.
Bên cạnh đó, bản thân thị trường ô tô trong nước cũng đang tạo ra những áp lực đối với nhóm xe nhập khẩu.